Sau phản ánh về những vướng mắc khó khăn từ phía doanh nghiệp cũng như sự chỉ đạo của chính phủ.
Bộ Tài chính đã hoàn thành việc xây dựng dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung khoản 3 điều 8.
Nghị định 20 năm 2017 quy định về quản lý thuế đối với doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Dự thảo nghị định hướng dẫn tổng chi phí lãi vay thuần, lãi suất phát sinh trong kỳ của người nộp thuế.
Được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế không vượt quá 30% của tổng lợi nhuận thuần.
Lợi nhuận từ hoạt động kinh doanh cộng với chi phí lãi vay thuần, chi phí khấu hao trong kỳ của người nộp thuế.
Dự thảo nghị định cũng hướng dẫn cụ thể về doanh thu lãi tiền gửi, tiền cho vay và các khoản có tính chất tương tự.
Được xác định theo pháp luật về kế toán và thuế.
Chi phí lãi vay và các khoản có tính chất tương tự lãi vay.
Bao gồm cả chi trả tiền vay được tính vào giá trị đầu tư theo quy định của pháp luật về kế toán và thuế.
Nghị định này đã được trình chính phủ trong tháng 12 để áp dụng cho kỳ quyết toán thuế năm 2020.